Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có báo cáo nhanh về tình hình khám chữa bệnh cấp cứu tai nạn ngộ độc.
Từ ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu đến ngày mùng 5 Tết Nhâm Dần 2021.
Theo đó, tính đến ngày 5 tháng 2 thì số người tới khám cấp cứu về tai nạn giao thông.
Tai nạn đánh nhau trong 6 ngày nghỉ Tết giảm khá nhiều, trong khi tai nạn do pháo nổ lại tăng cao.
Theo đó, trong 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, tổng hợp của các cơ sở khám bệnh trên toàn quốc.
Ghi nhận gần 2.840 ca cấp cứu tai nạn do đánh nhau, chiếm 2% tổng số ca cấp cứu.
Trong đó có 195 bệnh nhân tử vong.
Về số ca khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông là gần 24.600 trường hợp.
Giảm 8,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có hơn 1.550 trường hợp tử vong, ít hơn 26 ca so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, trong những ngày nghỉ Tết Nhâm Dần vừa qua.
Số trường hợp phải nhập viện do tai nạn pháo nổ lại tăng khoảng 8% so với năm ngoái.
Cụ thể, các bệnh viện đã tiếp nhận 316 trường hợp cấp cứu do ảnh hưởng của pháo nổ các loại.
Không có ca tử vong. Cùng với đó là 34 người khác.